Gió Tây Nam ở phía Nam hoạt động với cường độ trung bình, cùng với đó là khối không khí biển có xu hướng lấn về phía Tây.
Nên trong đêm nay mưa rông vẫn diễn ra ở khu vực Nam Tây Nguyên cũng như là toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Sang đến ngày mai, khi mà khối không khí biển lấn sâu hơn về phía Tây thì mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ có xu hướng giảm đi nhanh.
Nhiệt độ cao nhất ở Nam Bộ có xu hướng tăng lên mức 31 ba mươi 34 độ, nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến 29 ba mươi hai độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều duy trì thời tiết tốt với mưa rông chỉ lác đác xuất hiện ở một vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng trên 15 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.